việc rút tiền qua thẻ tiến dụng đang đi ngược lại với chủ trương thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt trong nền kinh tế

Trường thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt trong nền kinh tế, cần thiết phải có công cụ quản lý chặt chẽ và phối hợp với cơ quan liên quan như cơ quan thuế để kiểm soát hoạt động thanh toán qua thẻ. Thưa quý vị, vốn là hoạt động vật chất quan trọng.
Cho hoạt động của doanh nghiệp là điều kiện tiên quyết để duy trì và phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh, nhu cầu về vốn nổi lên như một vấn đề cấp bách, đặc biệt là đối tượng doanh nghiệp khởi nghiệp. Vấn đề đặt ra đối với các nhà quản trị doanh nghiệp khởi nghiệp là làm thế nào để huy động vốn tối ưu.
Thu hút các quỹ đầu tư trong và ngoài nước tham gia nhằm tìm kiếm lợi nhuận tối đa và đạt mức tăng trưởng kỳ vọng.
Trong những năm qua, chất lượng và số lượng thương vụ đầu tư cho các startup có xu hướng tăng mạnh.
Sự hiện diện của các nhà đầu tư quốc tế cho khởi nghiệp sáng tạo tăng mạnh, với nhận diện chủ yếu là những doanh nhân khởi nghiệp đã thành công ở thế hệ đầu mong muốn đầu tư cho các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo ở thế hệ sau.
Bên cạnh đó, hoạt động của các nhà đầu tư thiên thần ở Việt Nam đã bắt đầu có tính hệ thống qua việc liên kết, kết nối, hình thành một số câu lạc bộ, mạng lưới đầu tư cho khởi nghiệp.

Nhiều startup cũng cho rằng thủ tục để tiếp cận vốn hiện rất lâu. Nhiều dự án cần vốn khởi nghiệp chỉ 20.000 đô la Mỹ, dù đã tiếp cận được quỹ đầu tư nhưng để nhận được vốn vẫn phải mất quy trình thủ tục rườm rà từ 6 tháng đến 1 năm.
Quy định thủ tục nguồn vốn tiếp cận dẫu chỉ 20.000 đô la Mỹ mà cũng giống như 5 triệu đô la Mỹ, 10 triệu đô la Mỹ, như vậy là bất cập.
Chính phủ cần có cơ chế để thế chấp bằng ý tưởng sau khi đã được các vườn ươm thẩm định để start up có vốn thực hiện dự án.
Để tạo lập thị trường này, Việt Nam cần một khung pháp lý đảm bảo yên tâm cho các quỹ và các nhà đầu tư, chẳng hạn như luật đầu tư mạo hiểm đầy đủ.
Khi có luật này, nhà nước cũng có thể đầu tư mạo hiểm thông qua những quỹ đầu tư nhà nước. Khi mà đầu tư vào startup, thực ra là đầu tư vào con người và những cái ý tưởng kinh doanh, hoặc là đưa ra những cái giải pháp mà có thể giải pháp đấy nó chưa từng bao giờ có. Và đấy là một cái sự hứa hẹn thôi, promising đối với các nhà đầu tư thôi. Thế mà khi mà mình đưa ra cái lời hứa hẹn mà mình không thực hiện được.
Mà tiền của nhà đầu tư thì mình tiêu rồi. Hiện nay chúng ta về luật hình sự là đang cho cái đấy là lừa đảo.
Được. Thế thì nếu mà chúng ta mà có một cái luật về đầu tư mạo hiểm, nó có cả một cái tiến trình là anh chứng minh được là từ cái ý tưởng của anh này.
Anh làm từng bước, từng cái gọi là milestone, từng và lên các cái KPI rất là rõ ràng cho nhóm và nhà đầu tư chịu trách nhiệm về cái đồng tiền của mình.
Nó khác với là bây giờ chúng ta đang có một cái thị trường vốn nhưng mà đấy là thị trường vốn vay.
Thực tế hiện nay, các doanh nghiệp khởi nghiệp Việt Nam thường huy động vốn từ các nhà đầu tư cá nhân, tổ chức chuyên đầu tư vào khởi nghiệp.
Thậm chí đầu tư vào các cá nhân hay nhóm cá nhân chưa thành lập doanh nghiệp mà mới chỉ đang phát triển sản phẩm, dịch vụ.
Các khoản đầu tư này không lớn, khoảng từ 5.000 đến 50.000 đô la Mỹ thông qua hình thức cùng thành lập hoặc cấp vốn mua cổ phần của các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Và nhà đầu tư có vai trò như một cổ đông, thành viên góp vốn theo quy định của luật doanh nghiệp.
Vì vậy, để khơi thông dòng vốn đầu tư cho khởi nghiệp sáng tạo, việc tạo lập hành lang pháp lý về đầu tư cho khởi nghiệp sáng tạo.
Cũng như các chính sách khuyến khích hoạt động này là hết sức cần thiết, đáp ứng kịp thời nhu cầu thực tiễn khách quan.
chúng tôi luôn tầm niệm không ngừng nỗ lực để mang lại những giá trị đích thực cho các bạn
niềm tin lòng trung thành hy vọng may mắn và tình yêu
bảo hiểm p g co niềm tự hào của chúng tôi niềm tin của các bạn
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo